Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long tiếp nhận hai chiếc tàu thu gom rác chạy bằng năng lượng mặt trời.
Do tập đoàn Hanwha Hàn Quốc tài trợ với tổng trị giá khoảng 2,5 tỷ đồng.
Hai tàu này được sử dụng làm sạch môi trường sông Mekong trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Tỉnh Vĩnh Long là địa phương đầu tiên tiếp nhận để thử nghiệm.
Nếu thành công, tập đoàn Hanwha dự kiến sẽ mở rộng chiến dịch này ở nhiều địa phương khác của Việt Nam.
Trong quá trình vận hành thử nghiệm, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long giao cho công ty công trình công cộng tỉnh quản lý vận hành.
Và phát huy hiệu quả phương tiện, thường xuyên báo cáo cho Ủy ban nhân dân tỉnh để xem xét, nhân rộng mô hình.
Tại các địa phương khác trên địa bàn tỉnh.
Sau buổi lễ, chiến dịch làm sạch sông Mekong được phát động với sự tham gia của hàng chục tình nguyện viên.
Tham gia hoạt động thu gom rác dọc theo bờ sông nhằm chống lại tình trạng ô nhiễm nước do chất thải trôi nổi trên sông Mekong.